Ngày 10 tháng 6, trong khuôn khổ chuyến thăm Nga và tham dự Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg.
Đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu đã có buổi làm việc với đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Tại trụ sở Duma Quốc gia Nga ở thủ đô Moscow.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Gennady Zyuganov.
Đề nghị hai bên cùng nỗ lực tháo gỡ những khó khăn mà một số dự án chung đang gặp phải.
Cũng như tìm kiếm cơ chế để thúc đẩy các giao dịch thanh toán bằng đồng nội tệ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình khẳng định Việt Nam luôn sẵn sàng tham gia các diễn đàn kinh tế lớn của Nga.
Thể hiện sự quan tâm rất lớn tới phát triển quan hệ kinh tế thương mại, đầu tư với Liên bang Nga.
Cùng ngày, đồng chí Nguyễn Văn Bình và đoàn đại biểu Đảng ta đã có cuộc gặp đại diện Hội Doanh nghiệp Việt Nam.
Và thăm tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow Incentra và làm việc với công ty cảng biển AZOV.
Trước đó, chiều tối ngày 9 tháng 6, đoàn đại biểu Đảng ta cũng đã đến thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh tầm quan trọng ngoại giao kinh tế.
Đồng thời đề nghị trong hợp tác song phương hiện nay, Việt Nam cần tập trung khai thác các thế mạnh của Nga.
Như kinh tế số, công nghệ cao để đẩy mạnh phát triển kinh tế.